Thông tin về cơn bão số 11, hồi 7 giờ ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 420 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, tức là từ 115 đến 150 km một giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 km.
Đến 7 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão nằm trên khu vực giữa đảo Hải Nam, bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Và tiếp tục suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 8 đến cấp 10.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 13, giật cấp 16.
Biển động dữ dội.
Từ sáng nay, vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi, bao gồm các đảo Hòn Ngư, Cù Lao Chàm, Lý Sơn.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Có mưa rào và rông.
Trong cơn rông khả năng có gió giật cấp 7, cấp 8.